Chuyển sang phần tin quốc tế, vào ngày 20 tháng 2, Thủ tướng Nhật Bản Kishida Fumio thông báo sẽ chủ trì một cuộc họp trực tuyến giữa lãnh đạo nhóm các nước công nghiệp phát triển hàng đầu thế giới G7 và Tổng thống Ukraine Volodymyr Zelensky vào cuối tuần này.
Ông Kishida cho biết Nhật Bản dự kiến tổ chức hội nghị trực tuyến trên vào ngày 24 tháng 2, đúng một năm ngày Nga mở chiến dịch quân sự đặc biệt tại Ukraine.
Tổng thống Ukraine Volodymyr Zelensky đã được mời tham dự sự kiện này và đây sẽ là lần đầu tiên ông Kishida chủ trì hội nghị G7.
Tại cuộc họp trực tuyến, các nước thành viên G7 có khả năng sẽ nhất trí tiếp tục ủng hộ Ukraine.
Dự kiến hội nghị thượng đỉnh G7 trực tiếp được tổ chức trong 3 ngày kể từ ngày 19 tháng 5 tại thành phố Hiroshima, miền Tây Nhật Bản.
Cũng trong ngày 20 tháng 2, ông Kishida cam kết cung cấp khoản hỗ trợ tài chính bổ sung 5,5 tỷ đô la Mỹ cho Ukraine tái thiết cơ sở hạ tầng.